Đại diện đội cảnh sát giao thông số 7, phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với công an quận Cầu Giấy khám nghiệm hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Khiến một phụ nữ bị cuốn vào gầm xe ô tô đang bốc cháy tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 7 giờ 30 phút ngày 20 tháng 11.
Tại ngã tư Lê Văn Lương, Nguyễn Ngọc Vũ thuộc địa bàn quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã xảy ra vụ va chạm giao thông giữa hai xe ô tô.
Một trong hai xe này đã mất lái đâm và cuốn một xe đạp, một xe máy vào gầm ô tô.
Hậu quả khiến chiếc xe ô tô này bốc cháy, một phụ nữ tử vong tại chỗ.
Lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.